các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Phôi được nuôi cấy đến ngày 5 cho tỷ lệ thành công cao hơn do khả năng phôi làm tổ tốt hơn.
Vậy chuyển phôi ngày năm là gì? Cần lưu ý những gì để thành công ngay từ lần đầu tiên?
Mời quý vị và các bạn theo dõi Sức khỏe 365 ngày hôm nay.
Rất vui được gặp lại thạc sĩ bác sĩ Giang Huỳnh Như trong chương trình Sức khỏe 365 ngày hôm nay.
Thưa bác sĩ ạ, bác sĩ có thể chia sẻ một cách cụ thể hơn ạ, chuyển phôi ngày năm là gì?
Và chúng ta nên chuyển phôi ngày 5 hay là vào ngày 3?
Giai đoạn phân chia của phôi á, được tính từ cái ngày sau cái ngày thụ tinh cho đến phôi ngày 3.
Thì từ cái khi mà phôi thụ tinh cho đến ngày 3 đó, sự phát triển của phôi hoàn toàn phụ thuộc vào nguồn năng lượng đến từ trứng.
Do đó chất lượng phôi ngày 3 tốt hay không tốt.
Thì đa phần đây là một cái yếu tố hết sức quan trọng phản ánh chất lượng của trứng.
Trong đó thì ngay cái giai đoạn thụ tinh.
Thì có một cái phần đóng góp không nhỏ của tinh trùng cho cái quá trình thụ tinh.
Từ ngày 3 trở đi thì tôi hay dùng một cái từ mà để cho bệnh nhân dễ hiểu hơn là phôi nó bắt đầu được hoạt hóa lên.
Phôi mới bắt đầu thể hiện là bản chất của phôi như thế nào bằng việc là kích hoạt bộ gen của phôi.
Khi phát triển phôi từ ngày 3 lên ngày 5.
Khi đó phôi nó bắt đầu tự tổng hợp các cái chất dinh dưỡng và thể hiện bản thân phôi là như thế nào.
Sau đó phôi sẽ phát triển lên ngày 4 và ngày 5.
Giai đoạn phôi ngày 5 người ta gọi là giai đoạn phôi nang.
Còn giai đoạn phôi ngày 4 người ta gọi là giai đoạn phôi dâu.
Tại sao gọi đây giai đoạn phôi dâu?
Bởi vì á, từ ở ngày 4 á, thì các cái phôi bào á, nó sẽ kết dính chặt lại với nhau.
Nó tạo ra một cái hình ảnh giống như là một cái quả dâu.
Và cuối ngày 4 thì phôi nó bắt đầu nó tạo ra các cái khoang.
Và từ ngày 5 thì cái khoang đó nó sẽ nở rộng ra và phôi bắt đầu có sự phân hóa.
Cái khối tế bào ở giữa nó sẽ hình thành nên em bé, các cái tế bào xung quanh nó sẽ hình thành nên bánh nhau.
Từ ngày 5 thì phôi nó đã bước vào một cái giai đoạn gần như là phát triển tốt nhất ngay trước khi giai đoạn phôi bám vào trong buồng tử cung.
Bác sĩ có thể tư vấn một cách cụ thể hơn các cái yếu tố có thể ảnh hưởng đến kết quả của nuôi cấy phôi ngày.
hiện nay thì công nghệ nuôi cấy phôi ngày năm có thể ảnh hưởng đến kết quả của nuôi cấy phôi ngày năm
hiện nay thì công nghệ nuôi cấy phôi ngày năm tại bệnh viện đa khoa tâm anh chúng ta đã đạt được những kết quả rất là tích cực như thế nào
Một trong các cái yếu tố mà chúng tôi quan tâm hàng đầu đó chính là tuổi của người vợ.
Và một cái yếu tố khác cũng không kém phần quan trọng đó là chất lượng tinh trùng của người chồng.
Do đó ngay ở tại IVF Tâm Anh á, thì vào cái ngày mà bệnh nhân lấy tinh trùng để kết hợp với trứng.
Thì luôn luôn chúng tôi sẽ có làm thêm một cái xét nghiệm nữa.
Là xét nghiệm về phân mảnh tinh trùng.
Thì cái xét nghiệm này á, nó sẽ cho chúng tôi biết á, là cái tỷ lệ phân mảnh của tinh trùng là cao hay thấp.
Từ đó chúng tôi sẽ có các cái giải pháp chuẩn bị tinh trùng phù hợp.
Một cái vấn đề khác cũng hết sức quan trọng đó là cái quá trình nuôi cấy.
Tại vì đó chính là cái lý do vì sao mà như nãy từ đầu tôi có chia sẻ là trên 90% các bệnh nhân tại IVF Tâm Anh chúng tôi sử dụng hệ thống nuôi cấy phôi.
Bằng động học. Và có khoảng trong số 90 trên 90% này á, thì có khoảng 30 đến 40% là chúng tôi có kết hợp thêm về trí tuệ nhân tạo.
Bởi vì á, cái tủ nuôi cấy phôi á, nó đóng vai trò như là cái tử cung của người mẹ trong giai đoạn đầu.
Nếu như chúng ta nuôi cấy phôi, cung cấp cho phôi môi trường càng ổn định thì sự phát triển của phôi sẽ càng tốt.
Một lần nữa thì xin cảm ơn bác sĩ đã dành thời gian cho chương trình.
Cảm ơn bác sĩ về những chia sẻ rất cụ thể vừa rồi.
Trung tâm hỗ trợ sinh sản Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh là đơn vị đầu tiên tại Việt Nam nói riêng và khu vực Đông Nam Á nói chung đưa vào sử dụng hệ thống tủ nuôi cấy Timelapse Geri Plus kết hợp trí tuệ nhân tạo trong xác định và lựa chọn phôi chuyển.
Với việc đưa vào ứng dụng thiết bị hiện đại và công nghệ trí tuệ nhân tạo trong nuôi cấy phôi, các chuyên gia tại Việt Nam nói chung và IVF Tâm Anh nói riêng.
Một lần nữa khẳng định sự tiếp cận nhanh chóng với các công nghệ khám chữa bệnh hiện đại hàng đầu thế giới.
Từ đó giúp người dân thêm tin tưởng và không cần phải ra nước ngoài để sử dụng dịch vụ y tế kỹ thuật cao như trước đây. Đến đây thì thời lượng của chương trình cũng đã hết.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã lựa chọn theo dõi Sức khỏe 365 phát sóng hàng ngày trên INTV. Xin kính chào và hẹn gặp lại vào khung giờ này ngày mai.